Ngày 6 tháng 3 năm 2020, hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm của Việt Nam đã ghi nhận trường hợp nam 27 tuổi nhập cảnh tại sân bay Vân Đồn vào ngày 4 tháng 3 năm 2020 trên chuyến bay VJ 981 từ thành phố Daegu, Hàn Quốc.
Bệnh nhân quê tại xã Tân Phong, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình, xuất cảnh từ Hà Nội và nhập cảnh vào Hàn Quốc ngày 17 tháng 2 năm.
Trong thời gian sinh sống tại Daegu, bệnh nhân có biểu hiện ho và rát họng.
Ngày 4 tháng 3 năm 2020, bệnh nhân xuống sân bay Vân Đồn lúc 11 giờ, đến 13 giờ được vận chuyển đưa về khu cách ly tập trung trường quân sự Quân đoàn 1 tỉnh Ninh Bình.
Bệnh nhân được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xét nghiệm cho kết quả dương tính với COVID-19 vào ngày 6 tháng 3 năm 2020.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình với tình trạng ổn định.
Thực hiện công văn số 79 CVTVK ngày 30 tháng 1 năm 2020 của Ban Bí thư Trung ương Đảng và các chỉ thị công văn của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy mạnh phòng chống dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo quốc gia điện và đề nghị Bộ Công an, Bộ Quốc phòng, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình triển khai ngay một số nội dung công tác sau.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức rà soát danh sách người nhập cảnh đi trên chuyến bay số hiệu VJ 981 ngày 4 tháng 3 năm 2020 của Vietjet xuống sân bay Vân Đồn để xác định địa chỉ cách ly tập trung những người này.
Đồng thời thông báo ngay cho chính quyền địa phương nơi có hành khách được cách ly, thực hiện các biện pháp giám sát và theo dõi sức khỏe kịp thời theo quy định.
Bộ Quốc phòng phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các đơn vị liên quan kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc thực hiện tổ chức cách ly, thực hiện phòng chống lây nhiễm, vệ sinh tiêu độc khử trùng tại trường quân sự Quân đoàn.
Ba. Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện tổ chức điều tra dịch tễ, lập danh sách những người tiếp xúc gần và có liên quan với bệnh nhân tại khu cách ly, xử lý khử khuẩn môi trường trong khu cách ly.
Tổ chức giám sát chặt chẽ hàng ngày tình hình sức khỏe của các cán bộ, nhân viên đang làm việc tại khu cách ly và tất cả những người được cách ly tập trung tại trường quân sự Quân đoàn 1.
Nếu phát hiện bất kỳ trường hợp nào có biểu hiện sốt, ho, hắt hơi, sổ mũi và mệt mỏi, ớn lạnh hoặc khó thở thì lập tức cho cách ly ngay tại cơ sở.